hoặc bệnh sởi trước thai kỳ. Nếu tiền sử gia đình có người bị dị tật tim bẩm sinh, hãy hỏi ý kiến của bác sĩ về việc sàng lọc di truyền để loại bỏ gen di truyền gây ra bệnh tim bẩm sinh. Tránh uống rượu và sử dụng thuốc chưa được kê đơn trong thai kỳ.